Trong mùa bão lũ năm nay. Đến 13 giờ chiều nay, tâm bão cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng hơn 800 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đến 13 giờ ngày 27 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông.
Cách bán đảo Lôi Châu của Trung Quốc khoảng 27 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 115 km một giờ, giật cấp 13. Trong 48
Đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Dưới tác động của hoàn lưu bão Bắc Ha, trong ngày hôm nay ở khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông mạnh.
Ở phía đông có mưa bão khiến cho tầm nhìn xa bị suy giảm xuống còn từ 2 đến 4 km.
Gió sẽ mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, biển động rất mạnh.
Trở lại với thời tiết đất liền, miền Bắc trong ngày hôm nay chưa chịu tác động của hoàn lưu bão số 7.
Nhưng đới gió đông nam vẫn tiếp tục hoạt động mạnh, đẩy ẩm từ biển vào.
Vì thế ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay vẫn còn có mưa, mưa rào và dông bất kỳ thời gian nào trong ngày.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh này giao động trong khoảng từ 28 đến 31.
Trong khi ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của đới gió đông nam ẩm nên trời sẽ giảm mây.
Nhưng nắng chỉ xuất hiện gián đoạn và nhiệt độ ngày duy trì ở mức từ 29 đến 30 độ.
Với mức nhiệt này thì miền Bắc sẽ có một ngày cuối tuần tương đối mát mẻ.
Sự dịch chuyển của giải hội tụ nhiệt đới từ Bắc xuống Nam sẽ khiến cho mưa ở các tỉnh miền Trung gia tăng.
Trong ngày hôm nay, suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên sẽ có mưa rào và dông bất kỳ thời gian nào trong ngày.
Do mưa tăng nên nền nhiệt ngày hôm nay ở Trung Bộ sẽ có xu hướng giảm.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế có mức nhiệt từ 30 đến 33 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 32 đến 34 độ.
Giải hội tụ nhiệt đới và bão số 7 cũng khiến cho gió Tây Nam mạnh hơn.
Trong ngày hôm nay, diện mưa ở hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tăng lên mức nhiều nơi.
Thậm chí trong khoảng chiều và tối nay, ở hai khu vực này còn xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở Tây Nguyên giảm xuống còn từ 28 đến 30 độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng giảm còn từ 30 đến 32 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.